Sáng nay, sau lễ viếng tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã cử hành trọng thể lễ truy điệu Đại tướng Lê Đức Anh.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyên cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam theo nghi thức quốc tang.
Dự lễ truy điệu nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, các bậc lão thành cách mạng.
Nhân sĩ, trí thức, đại diện các cơ quan, ban ngành, tổ chức, đoàn thể, tôn giáo.
Và đông đảo các tầng lớp nhân dân cùng gia quyến nguyên Chủ tịch nước Lê Đức Anh.
Đúng 10 giờ 45 phút, lễ truy điệu Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nguyên Cố vấn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Được cử hành trọng thể.
Quốc thiều vang lên, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lão thành cách mạng cùng các bộ, ban, ngành trung ương.
Và gia quyến Đại tướng Lê Đức Anh tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông.
Đứng nghiêm trang, dành một phút tưởng nhớ đại tướng.